Có người nói rằng là kinh tế chia sẻ có thể là không phù hợp với cái gọi là cái bản tính của người dân Việt Nam.
Vì người dân Việt Nam có thể nặng về tư hữu, nặng về những vấn đề riêng tư.
Nhưng tôi không đồng ý với quan điểm đó.
Bởi vì ngay cái ví dụ về Uber, taxi thì chúng ta thấy rằng là cái quyền sở hữu và quyền riêng tư cũng không mất đi đâu.
Người chủ xe vẫn là chủ sở hữu của cái xe đó.
Chỉ có điều là cái xe đó được sử dụng một cách hợp lý nhất.
Nó chia sẻ cái lợi ích cho những người khác khi người ta có cái nhu cầu.
Nếu như mình trên đường đi làm mà lại kết hợp có thể chở thêm một vị khách cùng cái tuyến đường với mình.
Và mình có thêm cái nguồn thu nhập.
Thì đấy cũng là một cái lợi ích.
Và mình hoàn toàn chủ động, mình có thể làm hay là từ chối.
Khi mà mình có công có việc.
Cho nên tôi không nghĩ rằng hai cái đó nó mâu thuẫn với nhau.
Cũng có ý kiến cho rằng thì là với nền kinh tế chia sẻ thì.
Những cái dịch vụ như là dịch vụ.
Chăm sóc khách hàng hay là những cái dịch vụ mà khách hàng nhận được thì nó sẽ giảm đi cái tính chuyên nghiệp.
Hay là cái tỷ lệ thất nghiệp sẽ tăng cao bởi vì mọi thứ đang được tối ưu hóa?
Tôi cho là tỷ lệ thất nghiệp thì trong cái bối cảnh công nghệ phát triển như hiện nay thì kiểu gì nó cũng phải tăng cao thôi.
Tại vì là khi mà robot thay thế con người.
Khi mà tự động hóa được đưa vào dây chuyền sản xuất.
Năng suất lao động rất cao rồi.
Thì đương nhiên là cái lao động chân tay, những lao động thủ công sẽ phải giảm đi.
Và như vậy.
Tỷ lệ thất nghiệp sẽ phải cao lên.
Nhưng mà bằng cái lý thuyết tối ưu, người ta vẫn có thể sắp xếp để làm sao là cái tỷ lệ thất nghiệp không tăng.
Bởi vì mỗi một người bây giờ không phải làm việc 8 tiếng, 10 tiếng như trước đây.
Bây giờ với cái trình độ công nghệ hóa rồi trình độ tự động hóa cao, đưa robot vào, đưa vào các hệ thống thông minh.
Thì có thể con người chỉ cần làm việc một vài ba tiếng một ngày.
Thay thế cho việc chúng ta phải làm việc rất là nhiều thời gian như trước đây.
Và như vậy thì cái tỷ lệ thất nghiệp.
Không thể nói là tăng cao được.
Nó chỉ có là cái tỷ lệ giờ lao động thì có thể giảm đi rất là nhiều.
Nhưng mà vẫn đảm bảo được cái thu nhập và người ta có thể được giải phóng khỏi cái việc lao động chân tay.
Tập trung vào lao động trí óc và người ta dành thời gian cho nghỉ ngơi, giải trí và sống một cuộc sống tinh thần tốt đẹp hơn. Vâng.
Những cái chia sẻ vừa rồi của ông thì làm chúng tôi cũng lạc quan hơn về những cái tác động rất là tích cực của kinh tế chia sẻ, đúng không ạ?
Tuy nhiên rằng những cái nhà làm quản lý thì lại cảm thấy hơi đau đầu một chút với cái mô hình kinh tế này.
Bởi vì nó cũng đặt ra những cái thách thức mới cho họ.
Ông chia sẻ như thế nào ạ?
Đương nhiên là để có một nền kinh tế mà phát triển nói chung cũng như nền kinh tế chia sẻ nói riêng, phát triển được thật là lành mạnh, thật là tốt thì các nhà quản lý phải đầu tư vào đây rất nhiều.
Đầu tiên đó là chúng ta phải có một hệ thống luật pháp để mà chúng ta duy trì một cái cơ chế cho nền kinh tế chia sẻ.
Nếu như cái người lái xe taxi Uber người ta không tin tưởng.
Của khách hàng thì người ta không dám cho khách hàng lên xe của mình.
Một người chủ nhà muốn cho người khác thuê nhà mà nếu không đầy đủ thông tin, không có những cái hệ thống luật pháp để bảo vệ người ta thì người ta không dám cho thuê nhà.
Bởi chúng ta đã từng chứng kiến rất nhiều người cho thuê nhà và mất nhà.
Thế thì hệ thống công nghệ hiện nay, trình độ công nghệ hiện nay nó giúp cho những người làm quản lý điều đó.
Là có thể tạo ra những cái kênh thông tin để người.
Có tài sản và người sử dụng tài sản có thể có đầy đủ thông tin về nhau, tạo cái lòng tin trong xã hội.
Thì lúc ấy chúng ta mới chia sẻ cái tính năng sử dụng các cái tài sản của mình cho người khác được.
Và chính những người làm quản lý là phải nghĩ đến việc chúng ta thay đổi hệ thống luật pháp, điều chỉnh luật pháp làm sao bảo vệ được những người có tài sản.
Đồng thời tạo dựng được cái sự tin cậy lẫn nhau giữa người có tài sản với người mà sử dụng tài sản của họ.
Chỉ có như thế thì chúng ta mới.
Có thể dám chia sẻ và có nền kinh tế chia sẻ.
Yếu tố thứ hai rất quan trọng đó là nhà nước phải đầu tư cho cái hạ tầng.
Trước hết là hạ tầng công nghệ.
Bởi vì không có hạ tầng đó, không có cơ sở dữ liệu lớn thì chắc chắn là chúng ta không thể có được những cái thông tin để mà chia sẻ.
Và cuối cùng thì tôi nghĩ là cái gì thì nó cũng phải phát triển dựa trên một cái nền tảng về dân trí.
Khi mà xã hội phát triển đến mức nào đó, con người được trang bị những kiến thức đầy đủ.
Khai thác được cơ sở dữ liệu chung.
Ít nhất là người ta phải dùng được điện thoại di động chẳng hạn.
Thì khi đó thì cái nền kinh tế chia sẻ mới có cơ hội phát triển.
Bởi vì lúc đó người ta mới tìm được nhau để sử dụng những cái tài sản của nhau.
Rồi người ta tin tưởng lẫn nhau.
Và người ta có thể tham gia vào một cái thị trường rất là rộng lớn và rất là hiệu quả của nền kinh tế.
Như vậy là luật pháp cần phải đi trước một bước so với sự phát triển của những cái mô hình kinh tế mới.
Những cái mô hình kinh doanh mới. Vậy thì.
Liệu chúng ta có đang cần một cái bộ luật doanh nghiệp mới hay là sửa đổi bổ sung luật doanh nghiệp 2014 hay không, thưa ông?
Đương nhiên là chúng ta phải điều chỉnh luật pháp để cho nó phù hợp.
Bởi vì cuộc sống nó thay đổi từng ngày.
Cứ một công nghệ mới ra đời thì kéo theo rất nhiều những cái dây chuyền sản xuất thay đổi.
Rồi những cái quan hệ xã hội nó cũng thay đổi.
Và hệ thống luật pháp bao giờ cũng phải đi trước một bước.
Khi mà xuất hiện một cái tình huống nào đó.
Thì chúng ta phải nghĩ ngay đến những cái.
Chế tài của luật pháp để mà điều chỉnh nó, để tránh những hệ lụy hoặc là tránh những cái tác hại mà nó có thể gây ra đối với nền kinh tế.
Và đối với những cái lĩnh vực mà chúng ta còn chưa có kinh nghiệm gì.
Thì tốt nhất là chúng ta học hỏi từ những cái quốc gia đã đi trước chúng ta, hoặc là chúng ta phải tự mình làm thí điểm.
Một cách tổng quan thì liệu kinh tế chia sẻ có phải là một cơ hội cho sự phát triển của nền kinh tế Việt Nam trong cái thời đại mới này không ạ?
Tôi cho đây là cơ hội rất lớn.
Bởi vì từ thời xa xưa ở Việt Nam chúng ta thì cũng vẫn người ta vẫn làm kinh tế chia sẻ đấy.
Nhưng mà nó ở cái mức độ rất là đơn giản và nó ở quy mô rất là nhỏ.
Ví dụ như là chúng ta trong thời kháng chiến chống Mỹ thì người Hà Nội sơ tán về các tỉnh.
Thì người dân người ta sẵn sàng chia sẻ nhà ở, chia sẻ thức ăn.
Chia sẻ những cái điều kiện trường lớp học tập, y tế cho con cái của người Hà Nội.
Bây giờ thì ngay ở khu tập thể của tôi.
Tôi cũng thấy người ta vẫn làm kinh tế chia sẻ ở cái mức độ cao hơn.
Tức là một người nào đó về quê có thể có rất nhiều cái sản vật ở quê.
Thì họ chỉ cần đưa vào Facebook của họ và nói rằng là tôi có 10 quả bí hay 5 con gà.
Ai có nhu cầu thì đến.
Đấy là một cái dạng rất là đơn giản của kinh tế chia sẻ.
Nhưng nói rộng ra ở một nền kinh tế quốc gia.
Thì những cơ sở dữ liệu về tất cả các lĩnh vực hoạt động.
Nó sẽ giúp cho người ta tìm thấy những cái người ta cần.
Và người ta có thể làm tối ưu hóa hoạt động kinh tế.
Tất cả hoạt động đó một cách hợp lý nhất.
Để làm sao không lãng phí nguồn lực.
Mua một cái ô tô chỉ để mình đi thì 10 năm sau cũng phải thay.
Nhưng nếu như là sử dụng cái cơ sở dữ liệu chung như là Uber Taxi.
Thì có thể rất nhiều người được sử dụng mà mình lại có thu nhập.
Và tôi nghĩ rằng là trong nền kinh tế, nếu như tất cả các ngành, các lĩnh vực đều tối ưu hóa như vậy.
Và thực sự là một nền kinh tế chia sẻ.
Thì đấy là cơ hội rất lớn để chúng ta nâng cao hiệu quả của nền kinh tế.
Nâng cao năng suất lao động.
Và cái nâng cao những cái lợi thế của một quốc gia.
Bởi vì mỗi một người không thể tự mình làm được tất cả mọi việc.
Cho nên là nếu chúng ta sử dụng hay chúng ta gọi là đứng trên vai người khổng lồ.
Sử dụng kiến thức của người khác, sử dụng tài sản của người khác.
Để cùng nhau phát triển cái nền kinh tế hiệu quả nhất.
Thì tôi cho đấy là điều quan trọng nhất.

và có thể nhận được những phần chia sẻ vừa rồi thì có thể nhận được
Và cũng có thể khẳng định rằng kinh tế chia sẻ sẽ là cơ hội.
Nếu chúng ta tận dụng được và thực sự tạo điều kiện.
Để cho doanh nghiệp cũng như là các cái nhà đầu tư có được cái lợi ích của mình.
Cũng như là phát huy được hết cái hiệu quả của kinh tế chia sẻ.
Trong cái sự phát triển của nền kinh tế chung của Việt Nam, đúng không ạ?
Vâng, một lần nữa thì xin được cảm ơn ông Nguyễn Quân đã dành thời gian.
Và chia sẻ với chúng tôi ngày hôm nay.
Xin cảm ơn chương trình.
Hy vọng là chúng ta còn tiếp tục thảo luận về nền kinh tế chia sẻ.
Quý vị và các bạn thân mến, có thể nhận thấy.
Cùng với sự phát triển của thời đại số.
Thì chúng ta cũng cần phải nhanh chóng nhìn nhận kinh tế chia sẻ.
Như là một phần của nền kinh tế Việt Nam.
Và phải có cơ quan quản lý nhà nước chuyên trách cho mô hình kinh tế mới này.
Để đảm bảo sự phát triển của tổng thể nền kinh tế.
Tới đây thì chương trình của chúng tôi cũng xin được khép lại.